Hướng dẫn vệ sinh khử khuẩn tại trung cư, khu tập thể, khu nhà, trung cư cho thuê.
Khử khuẩn bằng chất tẩy rửa thông thường như chai xịt tẩy rửa đa năng hoặc pha dung dịch tẩy rửa bồn cầu gia dụng.
Chứa khoảng 5% sodium hypochlorite theo tỷ lệ 10 ml dung dịch tẩy rửa với 1 lít nước.
Hoặc dung dịch chứa 0,05% clo hoạt tính sau khi pha, đảm bảo thời gian tiếp xúc trên bề mặt ít nhất 10 phút.
Hoặc dung dịch có chứa ít nhất 70% cồn.
Chỉ pha dung dịch đủ dùng trong ngày, thời gian cách ly sau khi khử khuẩn ít nhất 10 phút.
Ưu tiên khử khuẩn bằng cách lau rửa theo nguyên tắc lau từ nơi sạch đến nơi bẩn.
Từ trong ra ngoài, từ trên xuống dưới.
Sử dụng găng tay cao su, khẩu trang khi thực hiện vệ sinh khử khuẩn.
Các bề mặt phải được làm sạch bằng xà phòng và nước trước khi khử khuẩn.
Sau khi lau khử khuẩn thì để khô tự nhiên.
Khử khuẩn ít nhất một lần một ngày.
Đối với các vị trí nền nhà, tường, bàn ghế.
Các đồ vật bề mặt tại khu vực công cộng, hành lang, sảnh chờ, khu vui chơi, khu thể dục thể thao.
Cầu thang bộ có nguy cơ tiếp xúc và khu vệ sinh.
Khử khuẩn ít nhất hai lần một ngày.
Đối với các vị trí có tiếp xúc thường xuyên.
Như tay nắm cửa, công tắc điện, bàn phím máy tính.
Điều khiển từ xa, điện thoại dùng chung, tay vịn cầu thang, lan can.
Bảng điều khiển thang máy, cabin thang máy.
Tắt các thiết bị điện tử, công tắc đèn trước khi khử khuẩn.
Đối với thiết bị không chịu nước thì ưu tiên dùng cồn để khử khuẩn.
Bố trí đủ thùng đựng rác có nắp đậy đặt ở vị trí thuận tiện.
Rác thải phải được thu gom và đưa đi xử lý hàng ngày theo quy định.